Ngày 4 tháng 3 năm 2020, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã gửi công điện số 357 CD BCDQG về việc điều tra người tiếp xúc đi cùng bệnh nhân COVID-19 từ Campuchia quá cảnh Việt Nam.
Công điện nêu rõ về việc điều tra người có liên quan với trường hợp mắc COVID-19 tại Nhật Bản trên chuyến bay quá cảnh Việt Nam.
Theo thông tin từ hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm, ngày 3 tháng 3 năm 2020, có một hành khách người Nhật được phát hiện nhiễm virus COVID-19 tại Nhật Bản sau khi đi từ Campuchia, quá cảnh qua Việt Nam và về Nhật Bản.
Cụ thể đi từ Siem Reap, Campuchia về sân bay Tân Sơn Nhất ngày 3 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay số VN814 của Vietnam Airlines tại số ghế 33D, sau đó chuyển chuyến bay VN340 của Vietnam Airlines đi Nhật Bản tại số ghế 2C.
Tháng 3 năm 2020, máy bay này quay trở lại Việt Nam với số hiệu VN341.
Để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào nước ta, Ban Chỉ đạo Quốc gia điện và đề nghị Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh triển khai ngay một số nhiệm vụ sau.
Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức rà soát danh sách người nhập cảnh đi trên chuyến bay số VN814 của Vietnam Airlines ngày 3 tháng 3 năm 2020 từ Siem Reap về sân bay Tân Sơn Nhất.
Và chuyến bay số VN341 của Vietnam Airlines ngày 4 tháng 3 năm 2020 từ Nhật Bản về sân bay Tân Sơn Nhất.
Xác định địa chỉ nơi lưu trú của những người này để thông báo ngay cho chính quyền địa phương thực hiện cách ly và theo dõi sức khỏe kịp thời theo quy định. 2.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Công an tổ chức điều tra người tiếp xúc, kể cả phi hành đoàn, tiếp viên và nhân viên phục vụ mặt đất tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Người đi cùng với trường hợp nhiễm COVID-19 người Nhật nói trên trên các chuyến bay.
Xác định danh sách người nhập cảnh từ chuyến bay VN814 cũng như chuyến bay VN341 vào Việt Nam để tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe theo quy định.
Thực hiện việc khử trùng các tàu bay liên quan những khu vực người nhiễm virus COVID-19 nói trên đã từng đi đến sử dụng dịch vụ tại sân bay Tân Sơn Nhất để ngăn ngừa virus lây lan.
Báo cáo kết quả về Bộ Y tế, Cục Y tế Dự phòng.
Kết quả điều tra xử lý ngay sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện.